Bạc Liêu 7 ca, Cà Mau 7 ca, Bình Thuận 7 ca, Phú Yên 6 ca, Quảng Nam 5 ca, Hà Nội 5 ca, Quảng Ngãi 4 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Đà Nẵng 3 ca, Gia Lai 2 ca, Trà Vinh 2 ca, Quảng Trị 2 ca, Hải Dương 1 ca và Thanh Hóa 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm Bình Dương giảm 1.415 ca, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 383 ca, Đồng Nai giảm 170 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, bao gồm Tây Ninh 38 ca, Kiên Giang 26 ca, Đắk Lắc 25 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.319 ca một ngày.
Thứ hai, tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 728.435 ca nhiễm, đứng thứ 46 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 155 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 7.402 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 723.962 ca.
Trong đó có 488.309 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 16 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình.
Yên Bái, Hải Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua.
Bao gồm Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Con Tum, Hải Dương.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 358 707 ca, Bình Dương 190 257 ca, Đồng Nai 43 122 ca.
Long An 31 231 ca, Tiền Giang 13 531 ca.
Tiếp theo về tình hình điều trị.
Một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6 226 trường hợp.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 493 488 ca.
Thứ hai, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.696 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 964 ca, thở oxy dòng cao HFNC.
Ca, thở máy không xâm lấn 178 ca, thở máy xâm lấn 725 ca, ecmo 31 ca.
Thứ ba, số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các cơ sở y tế công bố trên CDC, KCB, VN.
Ghi nhận 236 ca tử vong, bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 175 ca, Bình Dương 37 ca.
Long An 7 ca, Đồng Nai 6 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Bình Thuận 2 ca.
Tây Ninh 2 ca, Tiền Giang 1 ca, Hà Nội 2 ca, Bình Định 1 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca.
Về tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 18.017 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5 so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm.
So với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới là 2.
Văn phòng Chính phủ vừa có công điện 67.
Truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tới Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Hà Nam,
Kiên Giang về việc chấn chỉnh, tiếp tục thực hiện nghiêm.
Hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Công điện nêu rõ, trong mấy ngày vừa qua, sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp.
Giãn cách xã hội, tại một số địa phương đã có hiện tượng chủ quan, lơ là.
Mất cảnh giác trong phòng chống dịch, một số nơi xuất hiện các ổ dịch mới.
Để kịp thời chấn chỉnh, tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Giữ vững thành quả chống dịch trong thời gian qua, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự xã hội thuộc Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ đạo các địa phương kịp thời chấn chỉnh, tăng cường kiểm tra, không để tụ tập đông người nơi công cộng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long, trưởng tiểu ban y tế thuộc Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ đạo các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương bao gồm Hà Nam, Đà Nẵng, Kiên Giang.
Thực hiện ngay các biện pháp khoanh vùng, cách ly, xét nghiệm thần tốc để bóc tách f.
Có biện pháp quản lý F1 hiệu quả đối với các khu vực phát sinh ổ dịch mới trong cộng đồng.
Kiên quyết không để lây lan rộng.
Các bí thư tỉnh ủy, thành ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương là Hà Nam, Đà Nẵng, Kiên Giang.
Phải tổ chức thực hiện nghiêm các chỉ đạo, quy định, giải pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo mục tiêu nhanh nhất, sớm nhất kiểm soát dịch, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Thường trực Hội đồng Nhân dân tp Hcm vừa biểu quyết thông qua nghị quyết.
Chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19 đợt 3 tại phiên họp ngày 22 tháng 9.
Chính sách hỗ trợ này dành cho 5 nhóm đối tượng, mỗi người được hỗ trợ 1 triệu đồng.
Dự kiến sẽ có hơn 7,3 triệu người khó khăn ở thành phố Hồ Chí Minh được hỗ trợ.
Nghị quyết này quy định hỗ trợ cho 5 nhóm đối tượng bao gồm: 1.
Thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn do bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội kéo dài, đang thực tế có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn. Thứ ba.
Người phụ thuộc của đối tượng 2 bao gồm cha, mẹ, vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Cha, mẹ, vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ của người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021, có hoàn cảnh thật sự khó khăn, đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn. Thứ năm.
Người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và có mặt trên địa bàn.
Theo nghị quyết, tp hcm sẽ không hỗ trợ cho người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021.
Mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người từ ngân sách tp hcm thực hiện chi trả một lần.
Đảm bảo nguyên tắc chi đủ, chi đúng, không bỏ sót, không trùng lắp, không phân biệt thường trú, tạm trú, lưu trú, công khai, minh bạch, thuận lợi về thủ tục cho người thụ hưởng nhưng không lợi dụng chính sách để trục lợi cá nhân.
Hội đồng nhân dân tp hcm giao Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo triển khai ngay công tác chi hỗ trợ cho các nhóm đối tượng.
Trước đó, theo thống kê của các quận huyện và thành phố Thủ Đức, trong thời gian tới, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ có gần 2 triệu hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Với hơn 6.400.000 nhân khẩu, người đang lưu trú tại tp hcm thật sự khó khăn.
Ubnd tp hcm cho biết số lượng người hỗ trợ dự kiến là 7 347 116 người.
Ubnd tp hcm đang chỉ đạo ubnd xã, phường, thị trấn khẩn trương giả soát, đối chiếu.
Xét duyệt danh sách trình ubnd quận, huyện và thành phố Thủ Đức thẩm định, phê duyệt, cập nhật số liệu cuối cùng.
Đưa vào kế hoạch của Ubnd tp hcm để triển khai thực hiện.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu vừa yêu cầu công an tỉnh đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý vụ việc liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đối với bà NHN, chủ cơ sở mỹ phẩm Đông Anh.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Phạm Văn Thiều giao công an tỉnh tiếp tục chỉ đạo đơn vị thụ lý vụ việc của bà NHN.
Chủ cơ sở mỹ phẩm Đông Anh đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật để kịp thời thông tin đến các cơ quan thông tấn.
Báo chí vì vụ việc trên báo chí và người dân rất quan tâm.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu đề nghị công an tỉnh khẩn trương tổ chức thực hiện và báo cáo kết quả.
Tiến độ thực hiện về Ủy ban nhân dân tỉnh trong thời gian sớm nhất, báo cáo gần nhất phải gửi trước ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Theo Công an tỉnh Bạc Liêu, vừa qua công an nhận nguồn tin tố giác tội phạm làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người xảy ra tại công ty mỹ phẩm Đông Anh có trụ sở tại phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã có quyết định thụ lý xác minh nguồn tin tố giác tội phạm nói trên.
Trước đó, vào ngày 9 tháng 9, bà NHN sinh năm 1997 có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Qua truy vết, từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9, bà N đã đi nhiều nơi trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Liên quan đến ca nhiễm này, đến nay đã có 7 trường hợp F và gần 100 trường hợp F1, F2.
Trao đổi thêm với phóng viên báo Giao thông, Thượng tá Nguyễn Hoàng Ân, trưởng công an thành phố Bạc Liêu cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra vào cuộc và đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Sớm có kết quả và cung cấp thông tin kịp thời cho báo chí.
Liên quan đến dư luận xã hội, thông qua các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Về sự việc xảy ra tại cơ sở mỹ phẩm Đông Anh, Sở Văn hóa Thông tin, Thể thao và Du lịch tỉnh Bạc Liêu.
Đã có văn bản gửi thường trực Ubnd tỉnh này đề xuất cung cấp thông tin cho báo chí.
Việc này nhằm kịp thời định hướng cho dư luận xã hội hiểu đúng và rõ hơn.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh, tránh dư luận xã hội đồn đoán.
Suy luận theo chiều hướng tiêu cực.
Xin được chuyển sang những tin tức COVID-19 đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều bệnh nhân xuất viện về địa phương thì thành F0.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng yêu cầu cần phải ngăn chặn nguồn lây này.
Đừng để bệnh viện trở thành nơi cung cấp f.
Ngày 23 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai cho biết trên địa bàn huyện Xuân Lộc vừa ghi nhận thêm 2 ca dương tính COVID-19.
Nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn huyện lên 285 ca, trong đó có ca F0 xã Xuân Trường.
Vừa đi điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm trở về địa phương.
Ngày 22 tháng 9, Đồng Nai cũng ghi nhận 3 ca F ở xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Sau khi đi chăm sóc thân nhân tại khoa sản bệnh viện Đồng Nai trở về địa phương.
Từ bệnh viện về vài ngày thì thành F.
Trong những ngày gần đây, vấn đề bệnh nhân đi khám bệnh hoặc điều trị xuất viện trở về địa phương.
Thì trở thành F luôn được đưa ra thảo luận tại nhiều cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai.
Đến sáng ngày 23 tháng 9, vấn đề này trở nên nóng hơn và trở thành chủ đề thảo luận chính trong cuộc họp.
Khi tình hình ngày càng có vẻ nghiêm trọng.
Tại cuộc họp, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai.
Cho biết có rất nhiều trường hợp trở về từ bệnh viện vài ngày thì dương tính với covid mười chín.
Để ngăn chặn nguồn lây này, Sở Y tế đã có văn bản gửi các địa phương hướng dẫn.
Theo đó, ai trở về từ bệnh viện đều coi là từ vùng đỏ về phải cách ly, theo dõi tại nhà 14 ngày.
Ông Vũ nêu.
Tại đầu cầu huyện Định Quán, ông Trần Bá Đạt, bí thư huyện ủy cho hay.
Trong tổng số 234 ca f ghi nhận trên địa bàn, có 30 ca từ các bệnh viện về.
Bao gồm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai 25 ca, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai 2 ca.
Một ca ở bệnh viện Trợ Rẫy, tp hcm, 2 ca còn lại ở các bệnh viện khác.
Do những người này không có phòng cách ly riêng tại nhà.
Đình lại nhiều thành viên nên huyện chủ trương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã.
Ông Đạt cho hay.
Tại thành phố Biên Hòa cũng đang nhức nhối tình trạng này.
Vì trong thời gian gần đây, có hơn 10 phường xuất hiện các ca f từ bệnh viện về.
Nhiều người về từ bệnh viện thì vài ngày sau trở thành F.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Võ Văn Chánh, Bí thư Thành ủy thành phố Biên Hòa cho biết.
Một số nguồn lây từ bệnh viện về đã tạo thành các chùm lây cho cả gia đình.
Như tại phường Tam Phước có đến 5 chùm ca nhiễm từ bệnh viện về.
Mỗi nhà có từ 4 đến 5 người.
Theo ông Chánh, cần ngăn chặn kịp thời nguồn lây này.
Phải chặn từ gốc, phòng dịch ngay trong bệnh viện.
Nếu không chặn được thì rất khó cho các địa phương trong việc kiểm soát dịch.
Phải ngăn chặn từ gốc.
Ông Hồ Thanh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng.
Nhiều địa phương đưa người từ bệnh viện về đi cách ly cũng là một phương pháp.
Nhưng đó chưa phải là phương pháp hay.
Và ông Sơn đồng tình với quan điểm của ông Võ Văn Sánh.
Đó là phải phòng chống ngay trong bệnh viện.
Ông Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai thì cho rằng.
Phải xem bệnh viện là vùng nguy cơ cực lớn.
Cần xem lại quy trình kiểm soát ở các bệnh viện.
Xem đắt chặt chẽ trong việc quản lý người ra vào hay chưa.
Kết luận tại cuộc họp, ông Cao Tiến Dũng.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị các bệnh viện phải thông báo cho trạm y tế xã phường.
Thông tin bệnh nhân về để địa phương biết và kiểm soát, theo dõi.
Cụ thể, nếu người đó sợ lây nhiễm cho người thân trong gia đình.
Muốn được cách ly tập trung thì đưa đến khu cách ly tập trung của xã phường.
Còn nếu muốn được cách ly tại nhà thì hướng dẫn các quy trình cách ly tại nhà.
Để người dân áp dụng sao cho đảm bảo an toàn.
Cũng theo Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Điều quan trọng hơn là phải khắc phục tình trạng thiếu an toàn ở các bệnh viện.
Ông Dũng yêu cầu Sở Y tế Đồng Nai phải có giải pháp.
Chứ không bệnh viện lại thành nơi cung cấp f cho xã hội.
Tiếp theo chương trình là tình hình tiêm vaccine tại thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị, hiện tại Đà Nẵng thực nhận 142.730 liều vaccine Bộ Y tế phân bổ về.
Với lượng vaccine được phân bổ, Đà Nẵng đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai tiêm chủng một cách nhanh nhất, đảm bảo đúng đối tượng.
Tính đến 13 h ngày 23 tháng 8, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã tiêm cho 127.858 lượt người.
Trong đó có 112 630 người tiêm mũi 1, 15 228 người tiêm mũi 2.
Đạt gần 90 số lượng vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Số lượng trên không bao gồm lực lượng công an, quân đội.
Sau khi kết thúc kế hoạch tiêm cho hơn 40 người từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 8.
Từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8, ngành y tế thành phố tiếp tục triển khai tiêm vaccine AstraZeneca.
Cho 22 230 lượt người theo số lượng vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Theo kế hoạch, Đà Nẵng đặt ra tiến độ tiêm chủng nhanh nhất khi nhận đủ số lượng vaccine là 20.000 người một ngày.
Tại 100 đến 110 điểm tiêm tại các quận, huyện và hai điểm tiêm chủng tại bệnh viện Đà Nẵng.
Đảm bảo đầy đủ các yêu cầu về an toàn trong quá trình tiêm vaccine.
Để đảm bảo tiến độ tiêm vaccine, ngành y tế thành phố đã kêu gọi sự chung tay hỗ trợ.
Từ các y bác sĩ đã về hưu trên địa bàn thành phố.
Đây là một nguồn lực quan trọng giúp cho Đà Nẵng có thể đẩy nhanh quá trình tiêm vaccine cho người dân.
Theo dự kiến, trong năm 2021, Bộ Y tế sẽ phân bổ cho thành phố Đà Nẵng tổng cộng hơn 1,5 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Số lượng này sẽ đảm bảo tiêm đạt 95% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, số lượng phân bổ trên phụ thuộc rất lớn vào tiến độ vaccine về đến Việt Nam.
Với mỗi đợt vaccine về, ngành y tế thành phố đã cân nhắc phân bổ số lượng và phân chia đối tượng hợp lý.
Để đảm bảo những đối tượng có nguy cơ cao được tiêm vaccine.
Khi số lượng vaccine được phân bổ nhiều hơn, Đà Nẵng sẽ mở rộng đối tượng tiêm để đảm bảo mọi người dân.
Ai cũng sẽ được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong lúc chờ đợi được phân bổ vaccine, Đà Nẵng đã và đang thực hiện các biện pháp mạnh.
Nhằm kiểm soát, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Do đó, cùng với sự nỗ lực của các cấp, các ngành, thành phố rất cần sự chung tay, đồng lòng của mọi người dân.
Nghiêm chỉnh chấp hành những quyết sách, tuân thủ tốt 5K, ba tại chỗ.
Để một ngày không xa, chúng ta sẽ đẩy lùi dịch bệnh, thành phố lại tiếp tục phát triển.
Học sinh, giáo viên, cán bộ công nhân viên tại trường học sẽ được xét nghiệm RT-PCR, mẫu gộp tần suất 7 ngày một lần.
Nội dung này được nêu trong công văn do Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam ký vào ngày 21 tháng 9.
Gửi các quận huyện về việc triển khai xét nghiệm giám sát thường xuyên đến 30 tháng 9.
Nhóm được xét nghiệm real time RT-PCR mẫu gộp với tần suất 7 ngày một lần.
Ngoài học sinh, giáo viên, nhân viên tại trường học còn có nhân viên y tế và bệnh viện điều trị nội trú tại bệnh viện.
Cán bộ công nhân viên các đơn vị thường xuyên lưu trú đông người như doanh trại quân đội, công an, trại giam.
Nhân viên, người phục vụ sân bay, bến xe, bến tàu, ga, đường sắt được test nhanh kháng nguyên mẫu gộp tần suất 3 ngày một lần.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, nhóm nhân viên, tiểu thương được test nhanh kháng nguyên mẫu gộp tần suất 3 ngày một lần.
Riêng lái xe, phụ xe hàng sẽ được test nhanh kháng nguyên mẫu gộp cho toàn bộ người theo xe mỗi ngày.
Tại bệnh viện, bệnh nhân trước khi vào khám sẽ xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên mẫu đơn.
Lực lượng thường trực tại các chốt giao thông, lực lượng shipper giao hàng được test nhanh kháng nguyên mẫu gộp từ 1 đến 3 ngày một lần, tùy theo đặc điểm dịch tễ tại khu vực.
Khối cơ quan hành chính sự nghiệp, khu công nghiệp, các đơn vị sản xuất doanh nghiệp, toàn bộ công nhân viên xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên mẫu gộp.
Tp hcm đang triển khai kế hoạch xét nghiệm thần tốc đến ngày 30 tháng 9 nhằm phát hiện các ca mắc mới trong cộng đồng, đồng thời thực hiện lộ trình trở lại trạng thái bình thường mới.

Kế hoạch gồm các lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải và hàng không, dự kiến áp dụng tại các tỉnh thành nới lỏng giãn cách theo chỉ thị 15.
Hành khách phải thực hiện nghiêm túc 5K, khai báo y tế, đáp ứng một trong các tiêu chí như là tiêm đủ liều vaccine, F không khỏi bệnh, có giấy xác nhận khỏi bệnh không quá 6 tháng, xét nghiệm âm tính với nCoV còn hiệu lực.
Với đường bộ, sau khi nới lỏng, các địa phương có thể vận hành tuyến xe cố định nội tỉnh, xe buýt, taxi, hợp đồng, du lịch, vận chuyển học sinh, sinh viên, trong đó xe hợp đồng, trừ trường hợp vận chuyển học sinh, sinh viên, xe du lịch không được chở quá 50% số người được phép chở đến khi địa phương thực hiện trạng thái bình thường mới. Xe khách liên tỉnh sẽ hoạt động theo 3 giai.